Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành công văn về việc tập trung thực hiện thu gom, vận chuyển rác thải trên địa bàn thành phố.
Và xử lý tình trạng đổ trộm rác thải, trong đó yêu cầu các sở ngành tăng cường kiểm soát, phát hiện, điều tra.
Và xử lý nghiêm các vi phạm trong công tác vệ sinh môi trường.
Ubnd tp yêu cầu Chủ tịch Ubnd quận, huyện, thị xã thực hiện quản lý tốt địa bàn, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục pháp luật về môi trường, chung tay làm sạch môi trường.
Phát động quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác các hành vi vi phạm về môi trường.